Đối với chúng tôi thì cũng như nhiều dự án khác, chất lượng của công trình của các nhà thầu là một trong những yếu tố vô cùng quan trọng.
Và để có thể đảm bảo được chất lượng công trình, hoàn thành đúng tiến độ, chúng ta luôn luôn cần có sự hợp tác chặt chẽ để thành công như dự án. Based on the specification in principle, the specification according instruction contractor also.
Xác định đây là tuyến đường đi qua nhiều địa bàn dân cư sinh sống có ý nghĩa quan trọng, góp phần tạo điều kiện nâng cao đời sống nhân dân.
Nên công tác giải phóng mặt bằng luôn được chính quyền địa phương hết sức quan tâm chỉ đạo thực hiện.
Đối với ba huyện của tỉnh Thanh Hóa là Cẩm Thủy, Bá Thước và Quan Sơn có quốc lộ 217 đi qua, công tác giải phóng mặt bằng đã được đẩy nhanh nhờ những giải pháp tích cực, đồng bộ.
Chúng tôi tiến hành giải phóng mặt bằng thực hiện trong thời gian là từ tháng 10 đến tháng 3 năm 2013 là bàn giao cho chủ đầu tư để thực hiện thi công công trình.
Để được có được cái tiến độ nhanh như vậy thì cấp ủy chính quyền của huyện đã tập trung chỉ đạo kịp thời giải quyết những khó khăn vướng mắc.
Mà nhân dân kiến nghị và cũng được nhân dân là đồng tình ủng hộ.
Trong quá trình tổ chức thực hiện thì chúng tôi cũng rút ra một số cái kinh nghiệm quý, phổ biến tốt cái chính sách, các chính sách giải phóng mặt bằng liên quan dự án đến nhân dân, tạo được cái sự đồng thuận trong nhân dân.
Đặc biệt nữa là có cái sự tiên phong gương mẫu của các cái hộ gia đình, của các hộ gia đình mà bị ảnh hưởng.
Trong đó thì có các vai trò tiên phong của cán bộ đảng viên thực hiện trước, làm gương, tạo cái sự lan tỏa cho quần chúng nhân dân và tạo cái niềm tin cho nhân dân noi theo trong quá trình thực hiện đền bù giải phóng mặt bằng.
Là tuyến đường độc đạo nên quá trình thi công gặp không ít khó khăn do địa hình hiểm trở, đòi hỏi nhà thầu thi công phải vừa bảo đảm đúng tiến độ, chất lượng, vừa phải bảo đảm an toàn giao thông.
Đây là nhiệm vụ khó khăn nhất của dự án.
Chính vì vậy, các đơn vị đã tập trung nguồn nhân lực, máy móc thiết bị tài chính để thi công để tuyến đường đạt yêu cầu đề ra. Xác định đây là một dự án trọng điểm nên là đơn vị chúng tôi đã.

Vận tải quyết định thông xe kỹ thuật của dự án. Tuyến đường này là thì vừa trong thi công vừa phải là vùng sâu vùng xa, điều kiện đi lại rất là khó khăn.
Về mặt coi như là các cái điều kiện coi như là để cung cấp dịch vụ cho các cái vật tư con người cũng rất là khó khăn.
Và bên cạnh đấy, nhà thầu đảm nhiệm thì lại luôn phải đảm bảo cho cái việc là đảm bảo giao thông đi lại của toàn tuyến.
Vì đây là một tuyến đường cũng rất là huyết mạch sang cả nước bạn Lào.
Từ đó là cái việc công tác đảm bảo giao thông vô cùng là khó khăn.
Nhưng các nhà thầu chúng tôi vẫn phải thực hiện cái nhiệm vụ đấy để cho các phương tiện đi lại không bị một ngày nào xảy ra việc tắc giao thông.
Sau 22 tháng thi công, công trình đã hoàn thành giai đoạn 1 trong niềm hân hoan phấn khởi của người dân.
một con đường mới được đưa vào sử dụng đã mở ra biết bao nhiêu cơ hội phát triển kinh tế
Đã mở ra biết bao nhiêu cơ hội phát triển kinh tế.
Dự án hoàn thành không chỉ có ý nghĩa lớn đối với tỉnh Thanh Hóa mà còn có vai trò vô cùng quan trọng với sự phát triển chung của khu vực.
Khi tuyến quốc lộ 217 tỉnh Thanh Hóa của Việt Nam kết nối với các đoạn tuyến quốc lộ 6, 6A, 6B tỉnh Hủa Phăn của Lào.
Huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa là huyện có diện tích đất rừng lớn chiếm 55 ha trên tổng số 77 ha đất tự nhiên.
Việc phát triển sản xuất các loại cây công nghiệp là thế mạnh của địa phương, nên khi tuyến đường được đưa vào khai thác đã phát huy thế mạnh của địa phương.
Một mặt là thuận lợi hơn trong cái việc vận chuyển hàng hóa nông sản phẩm của bà con, đặc biệt là các cái vùng nguyên liệu như sắn cho nhà máy tinh bột sắn, rồi là mía đối với các công ty đường.
Và đặc biệt là cái hàng nông sản của bà con được giao thương.
Thuận lợi, nó thuận lợi hơn thì đương nhiên là cái giá thành sản phẩm nông sản của bà con thì nó sẽ được cao hơn. Đó là cái tác động rất tích cực của tuyến đường này.
Từ cái nâng cấp con đường lên á thì chi phí vận tải nó giảm đi thì đương nhiên là cái mang là cái hiệu quả của các doanh nghiệp, đặc biệt là cái doanh nghiệp mà sản xuất tăm như chúng tôi á.
Bây giờ là cái chi phí mà vận tải nó thấp xuống thì bán cái sản phẩm nó sẽ được nâng lên.
Quốc lộ 217 không chỉ mang lại cuộc sống mới cho người dân Việt Nam mà còn mang lại niềm vui cho nhân dân của tỉnh Hủa Phăn của Lào.
Từ khi con đường đi vào hoạt động, những chuyến xe vận chuyển nguyên liệu hàng hóa từ hai nước thuận lợi hơn và người dân cũng bắt đầu có một cuộc sống mới của mình.
Là tỉnh nằm ở phía đông bắc nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, có biên giới giáp với ba tỉnh của Việt Nam, tỉnh Hủa Phăn có 11 cửa khẩu xuất nhập cảnh với nước ta.
Trong đó có một cửa khẩu quốc tế, ba cửa khẩu phụ và bảy cửa khẩu địa phương.
Chính phủ hai nước Việt Nam và Lào ủng hộ mạnh mẽ việc nâng cấp các tuyến đường này để tối đa hóa tiềm năng kinh tế của hành lang Đông Bắc và để giúp cho phía Bắc Lào tiếp cận thuận lợi với cảng biển Nghi Sơn, Thanh Hóa.
Về tình hình trao đổi hàng hóa giữa tỉnh Hủa Phăn với Việt Nam nói chung, tỉnh Hủa Phăn với các tỉnh giáp biên nói riêng, thấy rằng giá trị xuất nhập khẩu có bước tăng lên.
Nhất là tỉnh Hủa Phăn đã mở rộng sự hợp tác với Việt Nam, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân hai bên biên giới được trao đổi hàng hóa và làm cho cuộc sống của nhân dân ngày càng không ngừng được cải thiện.
Các đơn vị doanh nghiệp Việt Nam sang làm kinh doanh tại tỉnh Hủa Phăn ngày càng tăng lên và đông đúc.
Từ khi quốc lộ 217 của Việt Nam được nâng cấp, vấn đề vận tải qua lại giữa hai nước đã có sự đổi thay lớn.
Tỉnh Hủa Phăn đã có quan hệ hợp tác giao thông với ba tỉnh của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam về vận chuyển hàng hóa theo quốc lộ nêu trên, tính trung bình xe ra vào là 500 xe trên một ngày.
Quốc lộ 6 là quốc lộ quan trọng nhất của tỉnh Hủa Phăn về chuyển hàng hóa qua cửa khẩu Nà Mèo. Theo quốc lộ 217, tính trung bình các loại xe vào là 100 xe trên ngày.
Huyện Sầm Nưa có tiềm năng trong phát triển nông nghiệp, trồng trọt và chăn nuôi, du lịch sinh thái, thương mại và dịch vụ, thủ công mỹ nghệ và điện lực.
Với nhiều hội thảo kinh nghiệm được tổ chức thường niên 3 năm một lần giữa Việt Nam và Lào.
Huyện Sầm Nưa chúng tôi và các tỉnh của Việt Nam đã có nhiều cuộc tiếp xúc trao đổi kinh nghiệm và giúp đỡ nhau, giáo dục, y tế, đặc biệt là từ khi con đường được xây dựng đã mở ra cơ hội làm ăn phát triển của các doanh nghiệp Việt Nam tại huyện Sầm Nưa.
Trong những ngày đầu năm 2017 này, quốc lộ 6 từ thị xã Sầm Nưa đến cửa khẩu quốc tế Nậm Xôi, Nam Mèo kết nối với huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng đang được Bộ Giao thông Vận tải của Lào tiến hành nâng cấp cải tạo với đoạn đường dài 56 km.
Tỉnh Hủa Phăn của Lào là tỉnh có đường biên giới giáp ranh với Việt Nam lớn nhất và khi con đường biên giới này được nâng cấp mở rộng.
Đã tạo ra đòn bẩy để thúc đẩy hợp tác thông thương giữa hai nước.
Không chỉ hợp tác trên lĩnh vực về kinh tế mà con đường của tình hữu nghị còn thúc đẩy cho sự gắn kết chặt chẽ hơn nữa tình cảm giữa hai nước Việt Lào anh em.
Những khó khăn thuận lợi cũng như những bài học kinh nghiệm được rút ra từ dự án sẽ được ngành giao thông vận tải tổng kết.
Rút kinh nghiệm để tiếp tục triển khai những dự án tiếp theo.
Về vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Xuân Lâm, Phó Tổng Giám đốc Ban Quản lý Dự án 1, Bộ Giao thông Vận tải.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa ông, quốc lộ 217 là một trong những tuyến huyết mạch quan trọng tạo đòn bẩy trong sự phát triển kinh tế của tỉnh Thanh Hóa nói riêng và của cả nước nói chung.
Vậy thì ông có thể cho biết những cái thông tin tổng quan cũng như là đặc điểm nổi bật của dự án nâng cấp cải tạo quốc lộ này?
Quốc lộ 27 có cái chiều dài khoảng 196 km nối từ Đò Lèn giao với cả quốc lộ 1 của Việt Nam lên đến cửa khẩu Na Mèo của tỉnh Thanh Hóa.
Tuyến đi qua các trung tâm kinh tế.
Của tỉnh Thanh Hóa là huyện Vĩnh Lộc, thị trấn Cẩm Thủy của huyện Cẩm Thủy, thị trấn Cành Nàng của Bá Thước và Quang Sơn của huyện Quang Sơn.
Giai đoạn 1 đầu tư từ ngã ba Đồng Tâm cho lên đến cửa khẩu Na Mèo dài khoảng 100 km.
Giai đoạn 1 thì hiện nay thì đã hoàn thành với cái tổng mức đầu tư khoảng 75 triệu đô bằng vốn vay của ADB và khoảng 20 triệu đô vốn đối ứng của Việt Nam.
Trong quá trình triển khai thì.
Một số cái thủ tục của ADB cũng như là của Việt Nam đã được các nhà thầu tư vấn và chủ đầu tư là ban quản lý 1 tuân thủ một cách nghiêm ngặt.
Và đến nay thì công trình hoàn thành đảm bảo tiến độ.
Vậy thì ông có thể cho biết những thuận lợi cũng như là khó khăn trong quá trình triển khai dự án?
Thuận lợi ở đây là ban quản lý dự án 1 là chủ đầu tư được bộ là giao thí điểm chủ đầu tư đầu tiên của Bộ Giao thông cho cái dự án này.
Thế thì chúng tôi chủ động trong cái.
Mọi cái thủ tục phê duyệt và đẩy nhanh được các cái tiến độ và rút ngắn được cái thủ tục pháp lý đối với cả các nhà thầu cũng như là các đơn vị tư vấn.
Cái thứ hai nữa là.
Cái thuận lợi thứ hai nữa là được sự ủng hộ và hỗ trợ rất lớn của chính quyền địa phương và đặc biệt là trong công tác giải phóng mặt bằng.
Bên cạnh đó thì có những cái khó khăn do cái biến đổi khí hậu. Đấy.
Các cái năm vừa qua thì khu vực miền Trung là mưa bão rất nhiều.
Cho nên cái thời gian.
Thuận lợi để thi công cũng bị hạn chế.
Cái tuyến đường này là cái tuyến đường độc đạo.
Độc đạo, vừa thi công vừa đảm bảo giao thông.
Và đường thì rất là hẹp.
Cho nên là phải tận dụng những cái thời gian, những cái thời điểm mà ít cái phương tiện lưu thông nhất để tranh thủ thi công.
Ban quản lý dự án 1 là đơn vị đầu tiên được Bộ Giao thông Vận tải giao cho là chủ đầu tư của một dự án lớn như vậy.
Thì ông có thể cho biết là khi giai đoạn 1 của dự án đã hoàn thành.
Thì những kinh nghiệm được rút ra là gì để có thể tiếp tục triển khai trong giai đoạn 2 của dự án được thành công, đảm bảo tiến độ và chất lượng của công trình?
Lập cái kế hoạch chi tiết ngay từ đầu.
Đấy, cho cả những cái thời gian mà thời tiết, về thời tiết cũng như là về cái đảm bảo giao thông.
Cái thứ hai nữa là nghiên cứu kỹ cái thực địa và đưa ra các cái biện pháp thi công nó phù hợp.
Để đảm bảo được cái tiến độ và năng lực thực tế của nhà thầu.
Cái thứ ba là sự phối hợp giữa nhà thầu và các cái doanh nghiệp địa phương hỗ trợ cái thiết bị cũng như công nghệ, tiền vốn để cho các cái đơn vị mà khai thác và cung cấp vật liệu.
Đảm bảo cái vật liệu đưa đến công trình là phù hợp với cả tiêu quy định của dự án.
Thế thì về cái thứ tư nữa là cái đảm bảo về cái chất lượng.
Thế thì riêng cái chất lượng thì chúng tôi có một cái quy trình quản lý chặt chẽ về cái chất lượng.
Và cái sản phẩm ra là không phải.
Làm đi làm lại cho nên cũng rút ngắn được cái thời gian.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Dọc biên giới và trên những con đường kết nối hai nước Việt Lào.
Những đóa hoa rừng cũng đã đua nhau khoe sắc như minh chứng cho tình hữu nghị bền chặt và tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.
Chuyên mục Giao thông kết nối cũng xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.
Thân ái chào tạm biệt.